Sau nhiều giờ chống chọi với cơn đau, vợ anh Quy bị ngất đi. Các nhân viên y tế mới đưa sản phụ đi siêu âm thì phát hiện thai nhi đã tử vong trong bụng mẹ.
Gia đình anh Quy cho rằng việc thai nhi tử vong là do sự tắc trách của các y bác sĩ nên đề nghị trung tâm y tế thị xã Ayunpa kiểm tra làm rõ.
Hiện Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Gia Lai, ông Lý Minh Thái, đã có văn bản đề nghị Trung tâm Y tế thị xã Ayunpa báo cáo tình hình vụ việc.
Phenformin là một chất có độc tính cao, gây nhiễm toan chuyển hóa nặng.
Người uống phải có nguy cơ tử vong cao.
Trường hợp ngộ độc do sử dụng thuốc chữa bệnh đái tháo đường không rõ nguồn gốc có chứa độc chất này là không hiếm.
Trường hợp bệnh nhân sau đây là một lời cảnh báo.
Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai.
Mới đây, bệnh viện đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân bị ngộ độc chất phenformin do sử dụng thuốc chữa bệnh đái tháo đường không rõ nguồn gốc.
Cụ thể, bệnh nhân là nam giới 61 tuổi ở Hà Nội, mắc bệnh đái tháo đường từ nhiều năm nay, đã tự ý mua thuốc y học cổ truyền không rõ nguồn gốc về để điều trị.
Tối ngày 22 tháng 2, bệnh nhân uống rượu, đi ngủ đến sáng sớm ngày 23 tháng 2 thì bị hạ đường huyết, hôn mê.
Ngay sau đó, bệnh nhân được người nhà đưa đến bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng nhiễm toan chuyển hóa nặng, hôn mê.
Sau khi khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân có uống một loại thuốc y học cổ truyền từ nhiều năm nay để điều trị bệnh tiểu đường.
Thuốc này có hình tròn, nhỏ, đường kính khoảng 0,5 cm, màu nâu.
Nghi ngờ thuốc chứa chất độc, các bác sĩ đã yêu cầu xét nghiệm loại thuốc này.
Kết quả xét nghiệm cho thấy thuốc chứa chất cấm phenformin.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Phenformin là chất cấm, ngay từ những năm 70 đến 80 của thế kỷ trước đã bị cấm sử dụng làm thuốc điều trị bệnh.
Phenformin là một chất có độc tính cao, gây nhiễm toan chuyển hóa nặng, người uống phải nguy cơ tử vong cao.
Trường hợp 5 bệnh nhân nêu trên có thể là do may mắn chỉ uống liều lượng thấp vẫn bị nhiễm độc hàng ngày nhưng nhẹ.
Lần vừa rồi có thể do bệnh nhân uống rượu nên triệu chứng nhanh chóng nặng hơn.
Qua đây, bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên khuyến cáo.
Trên thực tế, ở nước ta đã phát hiện nhiều trường hợp ngộ độc chất phenformin đã dẫn tới tử vong.
Chất này cũng được phát hiện trong các viên thực phẩm chức năng, quảng cáo chữa đái tháo đường hoặc thuốc y học cổ truyền không rõ nguồn gốc.
Chính vì vậy, bệnh nhân khi mắc bệnh cần được thăm khám tại các cơ sở y tế uy tín và cần sử dụng thuốc theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Tránh việc tự ý mua thuốc về sử dụng, nhất là với những loại thuốc không rõ nguồn gốc, xuất xứ trên thị trường.
Trên thực tế ở nước ta đã phát hiện nhiều trường hợp ngộ độc chất phenformin gây tử vong.
Chất này cũng được phát hiện trong các viên thực phẩm chức năng quảng cáo chữa đái tháo đường hoặc thuốc y học cổ truyền không rõ nguồn gốc.
Chính vì vậy, bệnh nhân khi mắc bệnh cần được thăm khám tại các cơ sở y tế uy tín và cần sử dụng thuốc theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Tránh việc tự ý mua thuốc về sử dụng, nhất là với những loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Bệnh nhân NTH 54 tuổi, sinh sống tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn, mắc bệnh Basedow đã 20 năm.
Tuy nhiên, người bệnh điều trị không đầy đủ và không liên tục, không đúng chuyên khoa, dẫn đến biến chứng suy tim, rung nhĩ.
Mới đây, một trường hợp bệnh nhân mắc bệnh Basedow đã 20 năm nhưng tự ý uống thuốc dẫn đến bị cơn bão giáp trạng.
Nhiễm độc giáp do Berlthyrox gây nguy hiểm đến tính mạng.
Cụ thể, bệnh nhân là NTH, 54 tuổi, sinh sống tại tỉnh Lạng Sơn, mắc bệnh Basedow đã 20 năm.
Tuy nhiên, người bệnh điều trị không đầy đủ và không liên tục, không đúng chuyên khoa dẫn đến biến chứng suy tim, rung nhĩ.
Không chỉ vậy, bệnh nhân tự ý uống thuốc hormone tuyến giáp là Berthyrox thay cho kháng giáp tổng hợp là Bazerthyrox.
Điều này dẫn đến người bệnh bị cơn bão giáp trạng, nhiễm độc giáp do Berthirox gây nguy hiểm đến tính mạng.
Thạc sĩ bác sĩ Tôn Thất Kha, trưởng khoa điều trị tích cực Bệnh viện Nội tiết Trung ương khuyến cáo.
Người bệnh mắc Basedow cần hết sức lưu ý khi sử dụng thuốc, do hiện tại trên thị trường Việt Nam có thuốc Berlthyrox là thuốc kháng giáp tổng hợp dùng để điều trị bệnh Basedow rất dễ nhầm lẫn với thuốc Berlthyrox.
Berlthyrox là thuốc để thay thế hormone tuyến giáp, nếu sử dụng nhầm thuốc này sẽ làm cho tình trạng nhiễm độc giáp ở bệnh nhân Basedow nặng lên, dẫn đến cơn bão giáp trạng và nguy hiểm cho tính mạng của bệnh nhân.
Cơn bão giáp trạng hay còn gọi là cường giáp kịch phát là tình trạng nhiễm độc giáp xuất hiện kịch phát do mất bù cường giáp, gây nguy hiểm đến tính mạng và người bệnh cần được chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời.
Mặc dù rất hiếm gặp nhưng bệnh nhân lên cơn cường giáp kịch phát nếu không được điều trị kịp thời sẽ phải đối mặt với nguy cơ tử vong cao.
Cũng theo thống kê tại các trung tâm y tế hiện đại trên thế giới, đối với các trường hợp trên thì tỷ lệ tử vong cũng rất cao, lên tới khoảng 60.
Biến chứng nghiêm trọng này xảy ra ở những bệnh nhân cường giáp do bệnh Basedow, bướu giáp, u tuyến giáp, tiến triển lâu ngày nhưng không được chẩn đoán và điều trị phù hợp theo đúng chuyên khoa.
Các bác sĩ lưu ý, việc nhận biết các dấu hiệu và chẩn đoán phát hiện sớm cơn bão giáp trạng giúp điều trị kịp thời, hạn chế nguy cơ tử vong.
Bên cạnh đó, bệnh nhân trước khi phẫu thuật tuyến giáp nếu được chuẩn bị tốt sẽ hạn chế khả năng cơn bão giáp trạng.
Ngộ độc mật cá thường xảy ra ở các nước châu Á do quan niệm mật cá có tác dụng chữa bệnh theo đông y.
Tại Việt Nam, các ca ngộ độc thường là ngộ độc mật cá trắm, tần suất hàng năm vài ca, rải rác ở nhiều địa phương khác nhau, thường là các ca đơn lẻ.
Mới đây, một bệnh nhân bị tổn thương thận, suy gan do nuốt mật con cá trắm 3 kg.
Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, mới đây, Trung tâm chống độc của bệnh viện đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân bị tổn thương thận, suy gan do ngộ độc mật cá trắm.
Theo đó, bệnh nhân là nữ 56 tuổi ở Hải Dương, đã nuốt mật cá trắm sống do nghe nhiều người mách mật cá rất tốt cho sức khỏe, ăn mật cá sống có thể chữa được nhiều bệnh.
Cụ thể, trước khi vào viện khoảng 2 ngày, bệnh nhân đã ra chợ xin mật con cá trắm 3 kg và nuốt sống.
Khoảng 5 giờ sau, bệnh nhân có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, nôn nhiều ra thức ăn, dịch tiêu hóa, đi đại tiện liên tục 6 lần trong 3 giờ đồng hồ, phân lỏng.
Nghĩ bị trúng gió, bệnh nhân nhờ người nhà đi gọi người đến nhà tiêm và truyền dịch nhưng không đỡ.
Đau bụng âm ỉ liên tục, buồn nôn, nôn nhiều, còn tiêu chảy, tiểu ít, phù chân tăng dần.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị ngộ độc mật cá với các biểu hiện lâm sàng, rối loạn tiêu hóa, tổn thương thận cấp, hủy hoại tế bào gan, suy gan cấp.
Sau một thời gian điều trị tích cực bằng phương pháp bù dịch, điện giải, lợi tiểu và lọc máu IHD, các bác sĩ tiên lượng trên 95% bệnh nhân sẽ hồi phục, không để lại di chứng.
Chức năng gan sẽ phục hồi sau một tuần điều trị, chức năng thận phục hồi sau 2 đến 4 tuần điều trị.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, bên trong các loại mật cá thuộc họ cá chép như là cá mè, cá trôi, cá trắm hay kể cả các loại cá tầm đều có chứa một loại độc tố nguy hiểm.
Tên khoa học của loại độc tố này là 5-alpha citrinol. Đây là một hợp chất alcohol độc của mật với 5 nhóm hydroxyl trong phân tử.
Độc tố này bền vững với nhiệt, giữ độc tính khi nấu chín nên kể cả khi nấu chín ăn vào vẫn gây ngộ độc.
Chất độc này gây tổn thương, gây viêm, loét đường tiêu hóa, gây đau bụng, nôn và tiêu chảy, sau đó nhanh chóng làm tổn thương, suy thận, hoại tử ống thận, tổn thương gan, gây suy gan.
Nhiều bệnh nhân khi trúng độc cần phải điều trị tích cực như là lọc máu và nằm viện nhiều ngày với chi phí điều trị tốn kém, nếu không nguy cơ tử vong sẽ rất cao.
Bác sĩ khuyến cáo người dân tuyệt đối không ăn mật cá, không ăn nội tạng cá, cần cẩn thận kỹ lưỡng loại bỏ nội tạng cá trước khi chế biến và rửa sạch.
Ngoài ra, người dân cũng cần tuyên truyền về tác hại của mật cá, loại bỏ quan niệm sai lầm về lợi ích của mật cá nói riêng và các loài động vật nói chung.

Bác sĩ nội soi phát hiện có con vắt trong mũi trái, tuy nhiên không lấy ra được. Sau đó bác sĩ khuyên gia đình đưa bé đến bệnh viện Nhi Đồng 1 để lấy dị vật.
Bé được đưa đến Bệnh viện Nhi Đồng 1 cấp cứu trong tình trạng tỉnh táo, sinh hiệu ổn, chảy máu mũi trái, hiện cầm, có dị vật động đậy ở cửa mũi trái, sau đó chui vào trong hốc mũi.
Bác sĩ Trực cho biết vì bé còn quá nhỏ, chưa hợp tác tốt nên việc nội soi ngay lúc này là khó khăn. Do đó ekip quyết định lên kế hoạch gây mê phẫu thuật nội soi lấy dị vật.
Sau khi giải thích rõ cho người nhà về tình trạng của bé cũng như các nguy cơ có thể xảy ra trong quá trình gây mê phẫu thuật, bé được làm bộ xét nghiệm tiền mê khẩn và chuẩn bị chuyển phòng mổ.
Các bác sĩ đã tiến hành nội soi bằng optic không độ và lấy con vắt ra khỏi mũi bé. Qua kiểm tra, bác sĩ nhận định không có tổn thương nghiêm trọng và niêm mạc mũi của bé vẫn được bảo tồn. Nhờ sự khẩn trương của cả ekip mà chưa có cấu trúc quan trọng nào bị tổn hại và không có tai biến hay biến chứng nào xảy ra nguy hiểm. Sau mổ, tình trạng bé ổn định, chơi và bú bình thường.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh cần hiểu rõ về các loại dị vật và đưa bé đi khám ngay khi nghi ngờ có dị vật mũi như chảy máu mũi, chảy mũi hôi một bên. Ngoài ra cũng cần hạn chế cho các bé tắm rửa hay uống trực tiếp nước từ sông suối để tránh vắt đỉa xâm nhập vào cơ thể.
Các bác sĩ khoa ngoại vú bệnh viện K đã thực hiện phẫu thuật nội soi một lỗ, cắt tuyến vú kết hợp tạo hình thẩm mỹ đặt túi ngực để cải thiện, cân đối hai bên ngực cho nhiều người bệnh. Các ca phẫu thuật diễn ra thành công, đảm bảo về điều trị ung thư, vừa đảm bảo vẻ đẹp thẩm mỹ. Nữ bệnh nhân là Hoàng Nguyễn Minh.

Cắt tuyến vú trái dự phòng bằng phương pháp nội soi một lỗ kết hợp tạo hình tuyến vú hai bên bằng túi độn.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Hồng Quang, trưởng khoa ngoại vú cùng các chuyên gia của bệnh viện K sau khi thăm khám toàn diện cho bệnh nhân đã đưa ra các đánh giá phân tích quyết định thực hiện phẫu thuật. Sáng ngày 5 tháng 3, ekip các bác sĩ khoa ngoại vú gồm Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Hồng Quang, trưởng khoa và các bác sĩ đã tiến hành ca phẫu thuật này. Được biết.
cắt tuyến vú trái dự phòng bằng phương pháp nội soi một lỗ kết hợp tạo hình tuyến vú hai bên ngực cho nhiều người bệnh viện ca sau khi thăm khám toàn diện cho bệnh nhân đã đưa ra các đánh giá phân tích quyết định thực hiện phẫu thuật